Đoàn công tác chính phủ do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dẫn đầu vào chiều nay đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình hình triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gọi tắt là đề án 06 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng tham gia đoàn công tác có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ, Phó trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Trong 10 tháng triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ, đến nay thành phố đã huy động gần 3.900 cán bộ trực tiếp tham gia thực hiện đề án.
Trong đó gần 70% là cán bộ thuộc lực lượng công an nhân dân.
Thành phố đã chi gần 343 tỷ đồng thực hiện đề án 06.
Tính đến ngày 6 tháng 11, Công an thành phố đã thu nhận được gần 6,8 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân.
Các sở ban ngành cùng quyết liệt thực hiện các giải pháp đảm bảo dữ liệu dân cư luôn đúng, đủ, sạch, sống theo tinh thần của đề án 06.
Bên cạnh những kết quả đạt được, là một trong những thành phố lớn có cơ cấu dân cư đông, đa dạng, phức tạp.
Với trên 50.000 hồ sơ thủ tục hành chính cần phải giải quyết trong ngày.
Thành phố kiến nghị Bộ Công an, Bộ Tư pháp sớm hoàn thành việc đối sánh dữ liệu.
Tổng cục Thuế cần sớm ban hành các văn bản hướng dẫn xây dựng và kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về thông tin người nộp thuế.
Kiến nghị Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Công an làm sạch các dữ liệu về tiêm chủng vaccine.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội để cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng nhấn mạnh đề án 06 không chỉ là cơ sở dữ liệu của ngành công an.
Đây là chủ trương mà chính phủ rất quan tâm vì nếu thực hiện chuyển đổi số thành công.
Sẽ thay đổi cách quản lý của bộ máy hành chính nhà nước, hỗ trợ cho người dân rất nhiều trong hành chính công.
Trước đó, đoàn công tác của chính phủ đã đi kiểm tra thực tế tại Ủy ban nhân dân phường Bến Thành, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, sau khi nghe báo cáo tình hình thực tế về thực hiện đề án 06 và trực tiếp trò chuyện hỏi thăm công việc của các cán bộ công chức phường.
Phó Thủ tướng đã nêu rõ những lợi ích tầm quan trọng của đề án 06.
Đồng thời động viên cán bộ nhân viên tiếp tục cố gắng thực hiện tốt các công việc phục vụ cho đề án 06.